2 tấn pháo nổ, một số lượng pháo cực lớn vừa bị thu giữ trong một chuyên án vừa được công an tỉnh Nghệ An triệt phá thành công.
Thông tin chi tiết có trong phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Nghệ An.
Hai đối tượng Lương Hồng Thanh và Nguyễn Văn Dũng cùng chú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt quả tang khi đang có hành vi buôn bán hàng cấm.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường 141 kg pháo nổ, một xe ô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong quá trình bắt giữ thì các đối tượng hết sức manh động, mặc dù là bị lực lượng chức năng chặn đầu, chặn đuôi, chặn hai bên.
Nhưng mà các đối tượng vẫn lái xe va đập vào xe của lực lượng.
Sau đó thì chúng tôi đã khống chế xe của đối tượng.
Tuy nhiên là bị lực lượng khống chế nhưng mà các đối tượng vẫn ngoan cố, cố thủ ở trên xe.
Buộc chúng tôi phải đập vỡ kính để bắt giữ đối tượng.
Tiếp tục điều tra mở rộng, ngày 25 tháng 10, lực lượng chức năng tiến hành khám xét đồng loạt nơi ở của hai đối tượng trên.
Và các đối tượng liên quan gồm Nguyễn Văn Hoa, Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Linh đều trú tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu.
Quá trình khám xét, cơ quan công an thu giữ tại nhà của các đối tượng thêm hàng chục bao tải lớn có chứa pháo nổ với tổng trọng lượng lên tới gần 2 tấn.
Đối tượng mà chủ mưu cầm đầu của đường dây thì không cất giấu pháo ở trong nhà mình mà phân tán pháo đến các nơi khác.
Và sau khi mà có người đặt mua hàng thì chúng mới chọn thời điểm phù hợp, an toàn.
Để đến các cái kho.
Đó lấy pháo để bàn giao cho các đối tượng đặt mua.
Trong quá trình bàn giao thì không những là các đối tượng này trực tiếp mà các đối tượng này còn thuê các trường hợp khác.
Ví dụ như chiếc xe mà hôm qua chúng tôi bắt thì các đối tượng này đã mua lại một chiếc taxi cũ.
Sau đó sơn sửa lại để nhằm là tránh lực lượng chức năng theo dõi.
Và khi mà có bị bắt giữ thì cái thiệt hại tài sản nó cũng không lớn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, nhận thấy nhu cầu sử dụng pháo của người dân, nhất là vào dịp cuối năm.
Các đối tượng đã tìm cách đưa pháo nổ từ phía bên kia biên giới vào địa bàn Nghệ An.
Cất giấu tại nhà rồi bán lại cho người mua để thu lời bất chính.
Cái số pháo đó thì tôi mua của các nhà xe bên Lào về.
Rồi dùng xe của mình vận chuyển đến nơi cất, rồi chờ đến gần Tết bán ra.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra.
điện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra nở rộng